Tính đến ngày 20 tháng 3, đã có trên 15% số doanh nghiệp phải cắt giảm quy mô sản xuất.
Nếu ước tính số lao động bình quân một doanh nghiệp khoảng 25 người.
Thì trong 2 tháng đã có khoảng 400.000 lao động bị ảnh hưởng do các doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh.
Đây là những con số trong báo cáo tác động của dịch COVID-19 đến nền kinh tế.
Và khuyến nghị chính sách của Trường Đại học Kinh tế Quốc dân công bố mới đây.
Theo báo cáo, tăng trưởng GDP quý 2 của Việt Nam dự báo khoảng 2% so với cùng kỳ.
Và thậm chí suy thoái nếu xảy ra kịch bản xấu.
Do đó, nhóm tác giả khuyến nghị chính phủ lựa chọn hợp lý các chính sách cũng như đối tượng hỗ trợ.
Xây dựng nhiều kịch bản chính sách kinh tế khác nhau từ ngắn đến dài hạn nhằm ứng phó với tình hình dịch.
Các chính sách cần hướng đến việc cải thiện khả năng thanh khoản.
Kéo dài khả năng chống đỡ của doanh nghiệp và bảo đảm an sinh xã hội.